Bộ Ngoại giao Nga vừa thông báo nước này và Mỹ đã tiến hành trao đổi tù nhân.
Theo đó, công dân Nga là Victor Bout đã được đổi lấy cầu thủ bóng rổ là Brittney Griner.
Phía Mỹ cũng đã xác nhận hoàn tất việc trao đổi tù nhân này.
Đây được đánh giá là một điểm sáng hiếm hoi trong bối cảnh căng thẳng giữa hai bên kéo dài trong thời gian qua.
Nhất là sau khi nổ ra xung đột tại Ukraine.
Ông Victor Bout bị kết án tù tại Mỹ vì tội buôn lậu vũ khí.
Trong khi cầu thủ bóng rổ Brittney Griner bị kết tội buôn ma túy tại Nga.
Việc trao đổi tù nhân diễn ra tại sân bay Abu Dhabi của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE.
Một trong hai nước đóng vai trò trung gian cho đàm phán giữa Mỹ và Nga.
Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov tuyên bố Nga sẽ tiếp tục nỗ lực để các công dân nước này phải ngồi tù ở Mỹ được trả tự do.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng cam kết nước này sẽ tiếp tục phối hợp với Nga.
Để đưa cựu lính thủy đánh bộ Paul Whelan, người bị kết tội gián điệp ở Nga, về nước.